Từ 0,5 đến 1 độ C. Trong tháng 3 năm 2022, tại Bắc Bộ, tổng lượng mưa phổ biến thấp hơn từ 10 đến 20%, riêng khu vực Tây Bắc Bộ cao hơn từ 10 đến 20% so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Nhận định xu thế thời tiết xa hơn, Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia lưu ý, trong các tháng mùa hè, khu vực Bắc Bộ có nền nhiệt độ ở mức tương đương với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Nắng nóng ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ nhiều khả năng đến muộn hơn so với trung bình nhiều năm, có khả năng không gay gắt và không kéo dài.
Trước tình hình không khí lạnh.
Sẽ tiếp tục tràn về, mặc dù không mạnh bằng đợt tháng 2 vừa qua, nhưng quý vị và các bạn cũng hãy chú ý mặc ấm, giữ gìn sức khỏe để phòng tránh các bệnh về hô hấp quý vị nhé.